Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson cũng phát đi một thông điệp tương tự. Republic of Congo, for example, the government is corrupt and preys on its citizens. Phát biểu trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Cavusoglu, Ngoại trưởng Mỹ tuyên bố tương lai chính trị trong dài hạn của Tổng thống Assad sẽ là do người dân Syria quyết định. At the same time, the UN peacekeeping mission.
Phản ứng trước các tuyên bố từ phía Mỹ, Ủy ban đàm phán cấp cao HNC, đại diện cho các nhóm đối lập Syria, đã tái khẳng định sẽ không chấp nhận bất cứ vai trò nào của ông Assad trong tương lai.
Ủy ban này cho rằng Mỹ đang đưa ra những thông điệp trái ngược nhau về tình hình Syria và vai trò của Tổng thống Assad, đồng thời đề nghị Washington thể hiện vai trò lãnh đạo trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng ở Syria, chứ không chỉ tập trung vào cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu EC Donald Tusk hôm nay đã công bố kế hoạch sơ bộ về tiến trình đàm phán Anh rời khỏi EU.
Trong kế hoạch sơ bộ khẳng định 27 nước thành viên đã sẵn sàng cho một thỏa thuận quá độ sau khi Anh có thể rời khỏi EU.
Vào tháng 3 năm 2019, nhưng bác bỏ đề xuất của Thủ tướng Anh Theresa May về việc tiến hành đồng thời các cuộc đàm phán liên quan đến Brexit và thúc đẩy quan hệ tương lai giữa Anh và EU.
Kế hoạch sơ bộ của Chủ tịch Hội đồng châu Âu gửi đến 27 nước thành viên nêu rõ tiến trình đàm phán về Brexit giữa Anh và EU phải đạt được tiến bộ cụ thể trước khi hai bên tiến hành các cuộc thương lượng xây dựng quan hệ đối tác mới trong tương lai.
Tuy nhiên, trong suốt thời kỳ quá độ hướng tới việc Anh có thể rời khỏi EU trong năm 2019 và trước khi hai bên có thể đạt được thỏa thuận.
Tự do, Anh phải tuân thủ mọi quy định của EU.
Thưa quý vị, từ những bức chân dung của các họa sĩ bậc thầy trong quá khứ cho đến những tấm ảnh tự chụp bằng điện thoại của thời hiện đại.
Một cuộc triển lãm đang diễn ra ở thủ đô London của Anh đang giúp người xem khám phá ý nghĩa nghệ thuật của một phương thức thể hiện hình ảnh thường bị xem là vô nghĩa.
Cuộc triển lãm trưng bày những bức hình tự họa hoặc tự chụp từ xưa tới nay đang diễn ra ở London, nước Anh.
Từ những bức tự họa thế kỷ.
từ những bức hình tự chụp từ năm hai nghìn mười bảy đến những bức ảnh tự chụp trong thế kỷ hai mươi một
Triển lãm như kể lại câu chuyện về những hình ảnh tự chụp trong suốt 5 thế kỷ.
Những bức tranh tự họa trước kia chỉ đơn thuần là các họa sĩ lưu giữ lại hình ảnh của mình.
Thì ngày nay những bức ảnh tự chụp thể hiện ca tính của người chụp.
Tại buổi triển lãm, có những bức hình tự chụp của cựu cầu thủ David Beckham, diễn viên Leo DiCaprio, các ngôi sao Hollywood và cả một tấm ảnh tự chụp của một con khỉ.